Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua, vụ lái xe taxi chặt chém hai du khách Pháp giá 500.000 đồng cho cuốc xe 50 m đang khiến dư luận không khỏi bức xúc. Mới đây nhất, ngày 13 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết đã triệu tập người tài xế trên để
Xác minh, làm rõ sự việc. Trước đó, một tài khoản sử dụng mạng xã hội Facebook đã đăng tải thông tin kèm hình ảnh tố một tài xế taxi cố tình chặt chém giá hai du khách người nước ngoài.
Thông tin bài viết của người này cho biết, hai du khách này đi xe khách từ Sapa Lào Cai về Hà Nội thì được nhà xe trả tại điểm đỗ trên phố Trần Nhật Duật, phường Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm.
Sau khi xuống khỏi xe khách, hai du khách này đón một chiếc taxi biển kiểm soát 30E11291 đang dừng, đỗ và hỏi giá về phố chợ gạo.
Phường Hàng Buồm, cách điểm đón khoảng 50 mét, thì tài xế này báo giá cước dịch vụ 500.000 đồng.
Tuy nhiên, khi khách xuống xe, tài xế phát hiện hộ chiếu của họ để quên nên đã quay trả lại, nhưng lại đòi tiếp 500.000 đồng tiền chuộc.
Bài viết chưa rõ tính xác thực nhưng đã gây chú ý và bức xúc của cộng đồng mạng.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Ban chỉ huy Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo đội nghiệp vụ phối hợp với Công an phường Hàng Buồm xác minh.
Sáng ngày 13 tháng 5, Công an quận Hoàn Kiếm đã triệu tập lái xe LVG sinh năm 1990, trú tại xã Bảo Khê, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Tài xế chiếc taxi biển kiểm soát 30E 11291 lên làm việc. Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang đấu tranh làm rõ vụ việc để xử lý.
Liên quan sự việc, bà M quốc tịch Pháp cho biết bà cùng chồng mình là người trong sự việc.
Theo nữ du khách, đây là lần đầu vợ chồng bà đến Việt Nam du lịch. Cả hai đã đến Việt Nam khoảng một tuần trước với lịch trình tham gia Tam Cốc Ninh Bình, Sapa Lào Cai, Hà Nội. Sáng ngày 12 tháng 5, họ trở về Hà Nội trước khi lên tàu đi Cát Bà Hải Phòng, dự định đi du thuyền. Theo vị khách, đêm ngày 11 tháng 5, hai người đi ô tô khách từ Sapa.
Họ bắt một chiếc taxi để tới số 9 chợ gạo. Bà M kể đến nơi, tài xế khóa cửa xe sau và đề nghị họ trả 500.000 đồng mới được xuống xe. Trên thực tế, quãng đường từ 114 Trần Nhật Duật tới số 9 chợ gạo chưa đầy 200 mét. Sau khi tài xế rời đi, người chồng phát hiện quên ví và hộ chiếu, tài xế taxi quay lại trả tài sản và đòi thêm 500.000 đồng. Bà M cho biết.
trên thực tế quãng đường từ một trăm mười bốn đồng đến một trăm mười bốn đồng mới được xuống xe
trên thực tế quãng đường từ một trăm mười bốn đồng đến một trăm mười bốn đồng mới được xuống xe